Xin kính chào quý vị và các bạn.
Từ nay đến ngày 13 tháng 6, hội tụ gió trên cao có phần suy yếu nên mưa giảm.
Còn vào ban ngày, khu vực đồng bằng Bắc Bộ có nắng.
Do vậy nền nhiệt có xu hướng tăng lên ở ngưỡng 31 ba mươi bốn độ.
Sau đó từ đêm 13 tháng 6 sang ngày 14 tháng 6, rãnh áp thấp có khả năng bị nén.
Và dịch chuyển dần xuống phía nam, có trục đi qua khu vực Bắc Bộ.
Nên sẽ gây ra mưa rông gia tăng mạnh hơn, nhiệt độ sẽ giảm trở lại.
Tương tự tại các tỉnh Tây Bắc Bộ trời có nắng gián đoạn vào trưa chiều.
Nhưng đến chiều tối, đêm và sáng sớm, mưa xuất hiện diện rộng.
Cục bộ có điểm mưa vừa đến mưa to.
Dự báo từ 14 tháng 6, mưa có xu hướng gia tăng về lượng.
Người dân đề phòng các hiện tượng thời tiết nguy hiểm do mưa kéo dài gây ra.
Nhiệt độ vì thế duy trì mức thấp, ngày đêm phổ biến dưới 33 độ.
Trái ngược với thời tiết miền Bắc và đến miền Trung, dọc các tỉnh từ Thanh Hóa.
Đến Thừa Thiên Huế phổ biến ít mưa, ban ngày có nắng nhiều.
Mưa rông chỉ xuất hiện cục bộ vào khoảng chiều tối.
Cảnh báo nắng nóng kéo dài nhiều ngày tới.
Người dân cần đề phòng nguy cơ cao xảy ra cháy nổ để tránh thiệt hại đáng tiếc xảy ra.
Còn với các tỉnh phía Nam đèo Hải Vân, nắng nóng vẫn tiếp diễn ở các tỉnh phía Bắc khu vực.
Với nhiệt độ cao nhất từ 35 đến 37 độ, có nơi cao hơn.
Trong khi các tỉnh từ Khánh Hòa đến Bình Thuận, cường độ nắng yếu hơn.
Nên nhiệt độ chỉ giao động từ 32 đến 35 độ.
Thời tiết thuận lợi hơn cho sinh hoạt thường nhật của người dân.
Khu vực Tây Nguyên chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam có cường độ trung bình.
Nên có gây mưa rào và rông ở diện giải rác vào khoảng thời gian chiều tối.
Ban ngày tại đây sẽ có mưa gián đoạn và xen kẽ trời có nắng.
Với nhiệt độ ban trưa tại Tây Nguyên giao động từ 30 đến 33 độ, có nơi cao hơn.
Với khu vực Nam Bộ, nhiệt độ cao nhất ngày cũng sẽ cao hơn, giao động từ 31 đến 34 độ.
Có nơi cao hơn vào thời điểm trưa chiều.
Và sau đó đến chiều tối mưa xuất hiện rải rác.
Tuy nhiên mưa sẽ xảy ra không nhiều và người dân cũng cần chú ý đề phòng.
Với những cơn mưa rông nhiệt xảy ra bất chợt vào khoảng chiều tối.
Dễ kèm theo lốc xét và gió giật mạnh nguy hiểm.